Rạng sáng ngày hôm nay, thông tin từ lực lượng cứu hộ cho biết quá trình khoan bằng tia nước áp lực cao.
Để làm mềm lớp đất nén chặt tại vị trí cọc bê tông đang được triển khai gấp rút.
Đến 4 giờ 50 phút dạng sáng ngày hôm nay, công việc khoan đang dần về đích ở độ sâu xuống 36 mét dưới lòng đất.
Trong đêm ngày hôm qua, lực lượng công binh đã mang đến hiện trường các thiết bị chuyên dụng của quân sự.
Để có thể sau khi nhổ cọc bê tông cứu cháu bé lên.
Quá trình vừa cứu hộ và bơm tiếp oxy tiếp tế vẫn được diễn ra xuyên suốt đêm.
Cho đến dạng sáng ngày hôm nay.
Sử dụng ma túy gây ra ảo giác rồi dùng hung khí gây án mạng.
Đó là vụ án xảy ra vào chiều ngày hôm qua tại tỉnh Bình Phước và đối tượng gây án hiện nay đã bị bắt giữ.
Đó là Nguyễn Hữu Toàn, trú tại thành phố Đồng Xoài.
Theo điều tra ban đầu, khi anh Lê Tuấn Anh trú tại huyện Đồng Phú đang nằm nghỉ trên võng của một cửa hàng tạp hóa.
Thì Toàn bất ngờ xuất hiện, hai tay cầm.
Hai con dao nhọn đâm liên tiếp vào người anh Tuấn khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Toàn bỏ trốn. Toàn khai nhận sau khi sử dụng ma túy, trong cơn ảo giác.
Nghĩ nạn nhân đang trộm đồ nên đã ra tay sát hại.
Tòa án nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Huỳnh Tấn Huy.
Trú tại phường Tam Thuận, quận Thanh Khê về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 7 tháng.
Hai, khi thấy bố mẹ đi vắng, Huy đã đột nhập phòng ngủ trộm cắp giấy tờ và chìa khóa ô tô của mẹ.
Rồi điều khiển xe máy chạy vào huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Cầm cố xe ô tô và giấy tờ được 130 triệu đồng dùng để ăn chơi tiêu xài.
Khi gia đình Huy phát hiện mất xe ô tô cùng với giấy tờ nên đã trình báo đến cơ quan công an.
Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Huỳnh Tấn Huy 7 năm tù về tội trộm cắp tài sản. Tiếp sau đây sẽ là những

Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội đánh bạc.
Đối tượng Trương Hoàng Vũ sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Sao Vàng.
Xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi mắt phải.
Đối tượng Phạm Thị Nhung sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Hương Sơn.
Xã Ngọc Khê, huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa, cao 1m55 và có nốt ruồi ngay sơn căn.
Và đối tượng Lê Văn Trinh, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại thôn Hoàng Kim.
Xã Xuân Sinh, huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa, cao 1m73 và có nốt ruồi cách 1,1 cm trên trước cánh mũi phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.